Trận mưa lớn kéo dài liên tục trong 2 ngày 6 và 7 tháng 6 tại thành phố Sơn La đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập.
Mặc dù trong buổi sáng nay trời đã ngớt mưa nhưng nước vẫn chưa rút và nhiều phương tiện chết máy, đường tắc.
Trước tình hình trên, lực lượng công an của tỉnh Sơn La đã ra quân có mặt khắp ngả đường.
Để giúp nhân dân cứu hộ, cứu nạn và sơ tán người dân, tài sản ra khỏi vùng ngập úng.
Và nơi tôi đang đứng đây là bản Phiêng Mùa, xã Trường Xôm, thành phố Sơn La, nơi đang có hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng bởi cơn lũ.
Và ngay sau khi nhận được thông tin thì lực lượng công an tỉnh Sơn La cũng như là các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Đã có mặt tại hiện trường để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, đưa người dân ra khỏi vùng lũ.
Cũng như là để đảm bảo an toàn tính mạng cho người và tài sản của nhân dân trên địa bàn.
Bản Phiêng Mùa, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã có mặt tại một số khu vực bị ngập úng do mưa lớn kéo dài từ đêm qua.
Một số hộ dân tại khu vực gần suối đã bị ngập nặng, cô lập.
Một số gia đình có người già trẻ con không thể di chuyển được.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, giúp người dân di chuyển đến nơi an toàn.
Tôi ở khu vực bản Phiêng Mùa, mưa lớn từ đêm ngày hôm qua đến sáng nay thì ngập hẳn, không thể di chuyển đi đâu được.
Tôi được các anh công an nhanh chóng giúp chúng tôi di chuyển ra khỏi vùng này.
Giờ ở bản còn rất nhiều hộ dân bị ngập cũng đang được các anh công an hỗ trợ. Tôi cảm ơn các anh nhiều lắm.
Tại các tuyến đường trên địa bàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động tối đa để làm nhiệm vụ phân luồng, tránh gây ách tắc cục bộ kéo dài.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được huy động làm nhiệm vụ cứu hộ các phương tiện bị chết máy, không thể di chuyển.
Cán bộ chiến sĩ và 3 xe ô tô của phòng cảnh sát cơ động được huy động để hỗ trợ học sinh qua các điểm ngập đến các điểm thi tuyển trong kỳ thi vào lớp 10.
Đồng thời phối hợp cùng các lực lượng chức năng sơ tán người và tài sản của số hộ dân bị ngập nặng ở khu vực xã Triềng Xôm.
Hiện nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đã phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Và các lực lượng ở trên địa bàn đã tổ chức cứu được.
Tất cả những người dân ở trong các khu vực mà nhà mà nguy cơ ngập lụt ở phía chân đồi của khu vực bản xã Chử Xôm.
Hiện nay thì tất cả những người ở trong khu vực đó đã được đưa ra nơi an toàn.
Các cái tài sản thì cũng đã cơ bản đã được cứu.
Cái tình hình nguy cơ mà dẫn đến cái thiệt hại người và tài sản thì nó sẽ được giảm xuống.
Theo dự kiến, đợt mưa diện rộng này có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 11, 12 tháng 6.
Mưa lớn tập trung ở vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục bám sát địa bàn.
Các khu vực bị ngập úng và hỗ trợ người dân hết mức có thể.